Ngày 13 tháng 7, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu điều hành phiên họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án Luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Trong phiên họp sáng nay, các nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau về việc kê khai tài sản, xử lý tài sản đã được đại biểu tập trung cho ý kiến.
Theo ông Nguyễn Mai Bộ, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh, người kê khai không đầy đủ tài sản là vi phạm kỷ luật cán bộ công chức.
Với tài sản kê khai không trung thực và không giải trình được, đề nghị giao cho tòa án xử lý vì những lý do như sau. Ở khoản 1 điều 160 của Bộ luật Tố tụng dân sự ấy, thì quy định là về những nguyên tắc xác lập quyền sở hữu thì trong đó có hai nhóm nguyên tắc trong luật quy định rất rõ. Nhóm nguyên tắc thứ nhất đó là do Bộ luật dân sự quy định và nhóm nguyên tắc thứ hai là luật khác có liên quan quy định. Mà luật khác ở đây hôm trước.
Ở hội trường Quốc hội là tôi chứng minh luật khác ở đây chính là luật phòng chống tham nhũng.
Lý do thứ hai đó là về thẩm quyền thì tại khoản 9 điều 27 của Bộ luật Tố tụng dân sự quy định về cái yêu cầu xác định quyền sở hữu.
Thì ở đây là một trong 10 yêu cầu về việc giải quyết việc dân sự nó thuộc thẩm quyền xét xử giải quyết của tòa án.
Đối với điều 59 của dự thảo luật quy định về xử lý tài sản thu nhập mà người có nghĩa vụ kê khai không giải trình được hợp lý về nguồn gốc, ông Nguyễn Khắc Định.
Chủ nhiệm Ủy ban pháp luật đề nghị.
Ở đây là chúng ta có một số cái từ dùng khác nhau thế này.
Một là kê khai không trung thực, hai là tài sản không giải trình rõ nguồn gốc, ba là tài sản thu nhập tăng thêm không giải trình rõ nguồn gốc.
Tôi cũng nói cái này lần này chắc là 2-3 lần rồi.
Là ở đây chúng ta mới chỉ tiếp cận dưới góc độ là tài sản tăng thêm, tức là ông có nhiều mà ông khai ít.
Nhưng mà toàn bộ cái quá trình này là không có cái vấn đề là cái ông khai ít.
Có ít mà ông khai nhiều.
Bây giờ phải nói là kê khai không trung thực.
Trong cái luật này thì cái tài sản tăng thêm là chính là cái phần mà chúng ta tập trung vào để xử lý.
Mà chúng ta chưa ghi giải thích rõ thì nó cũng trong quá trình triển khai thực hiện thì nó sẽ vướng mắc.
Ví dụ như cái tài sản tăng thêm này là chỉ tính trong cái phần khai tăng thêm của người kê khai.
Hay là cái phần tăng thêm là ngoài cả cái phần.
Tự kê khai.
Mà do cơ quan xác minh người ta làm rõ thêm được.
Chung quanh việc xử lý tài sản, thu nhập mà người có nghĩa vụ kê khai không giải trình được hợp lý về nguồn gốc.
Và cơ quan nhà nước cũng chưa chứng minh được do vi phạm pháp luật, do phạm tội mà có.
Nhiều đại biểu thống nhất với phương án như trong tờ trình của Ủy ban Tư pháp là sẽ chuyển sang cơ quan quản lý thuế để thu thuế thu nhập cá nhân.
Đồng thời sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân để bổ sung loại thu nhập này là thu nhập chịu thuế và thuế suất.
Nếu sau đó cơ quan có thẩm quyền phát hiện tài sản, thu nhập này do phạm tội, do vi phạm pháp luật mà có.
Thì sẽ xử lý theo quy định của pháp luật tương ứng.